Bắt đầu từ 0 giờ hôm nay, các chốt kiểm soát phòng chống dịch liên ngành trên đường bộ tại tỉnh Bình Thuận đã dừng hoạt động.
Sau khi các chốt dừng hoạt động, UBND tỉnh Bình Thuận giao nhiệm vụ cho lực lượng công an và ngành giao thông vận tải.
Lập phương án chỉ đạo các lực lượng tăng cường kiểm tra kiểm soát trên tuyến đường bộ.
Về việc thực hiện công tác an toàn phòng chống dịch trên phương tiện vận tải công cộng theo quy định.
Và cũng bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay thì tỉnh Phú Yên đã áp dụng các biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh.
Theo nghị quyết số 128 của Chính phủ, các hoạt động tương ứng với cấp độ 1.
Tỉnh Phú Yên yêu cầu các cơ quan, tổ chức doanh nghiệp khi hoạt động phải đảm bảo biện pháp phòng chống dịch.
Thực hiện nghiêm 5K, tất cả người ra vào địa điểm công cộng hay sử dụng các phương tiện giao thông công cộng.
Các địa điểm sản xuất kinh doanh, sự kiện đông người phải thực hiện quét mã.